Tăng số lượng kết nối NSW, Tổng cục Hải quan đang phối hợp với các bộ ngành chuẩn bị triển khai thí điểm đối với 15 thủ tục hành chính mới.
Cụ thể, tính đến giữa tháng 7 năm 2019 đã có 2,3 triệu hồ sơ của hơn 30.900 doanh nghiệp.
Được các bộ ngành tiếp nhận, xử lý trên NSW.
Chỉ tính từ đầu năm đến trung tuần tháng 7, có hơn 4.700 doanh nghiệp tham gia NSW.
Với số lượng hồ sơ đạt hơn 500.000 hồ sơ.
Cũng theo Tổng cục Hải quan, cùng với NSW.
Việt Nam đã trao đổi CO thông qua cơ chế một cửa ASEAN ASVK với 6 quốc gia tham gia.
Gồm Singapore, Malaysia, Indonesia, Thái Lan, Brunei và Campuchia chia sẻ giải quyết CO.
Tính đến nay, Việt Nam đã nhận 88.000 CO từ 6 nước trên và gửi sang các nước 155.000 CO.
Trong đó, tổng số CO gửi sang Indonesia là 38.000 và nhận về 64.000 CO.
Malaysia 39 co gửi đi và nhận về 23 co.
Singapore 13.000 co gửi đi.
Và 654 co nhận về, Thái Lan 65.000 co gửi đi.
Sáng ngày 31 tháng 7 năm 2019 tại Hà Nội, Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế đã tổ chức lễ công bố quyết định số 9.
QĐ-BTC của Bộ trưởng Bộ Tài chính về việc hợp nhất các tri cục thuế thành tri cục thuế khu vực trực thuộc Cục Thuế thành phố Hà Nội.
Theo đó, Cục Thuế Hà Nội hợp nhất Chi cục Thuế huyện Sóc Sơn và Chi cục Thuế huyện Mê Linh.
Thành Chi cục thuế khu vực Sóc Sơn, Mê Linh.
Hợp nhất Chi cục Thuế huyện Ứng Hòa và Chi cục Thuế huyện Mỹ Đức thành Chi cục Thuế khu vực Ứng Hòa, Mỹ Đức.
Hợp nhất Chi cục Thuế huyện Thanh Oai và Chi cục Thuế huyện Chương Mỹ thành Chi cục Thuế khu vực Thanh Oai, Chương Mỹ.
Cục Thuế thành phố Hà Nội là một trong 16 đơn vị của đợt 2 năm 2019 trong cả nước.
Thực hiện triển khai việc sắp xếp, hợp nhất chi cục thuế cấp huyện để thành lập chi cục thuế khu vực.
Tính đến thời điểm hiện nay, Tổng cục Thuế đã thực hiện sắp xếp, hợp nhất 194 chi cục thuế thuộc 29 cục thuế tỉnh, thành phố.
Để thành lập 92 chi cục thuế khu vực, giảm 102 chi cục thuế.
Tổng cục Thuế sẽ tiếp tục rà soát, trình Bộ hợp nhất các chi cục thuế thuộc các cục thuế tỉnh, thành phố còn lại.

Hội đồng điều hành Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đã quyết định giữ nguyên lãi suất ở các mức thấp lịch sử.
Song để ngỏ cánh cửa cho việc cắt giảm lãi suất trong.
Tương lai, lãi suất hiện tại của ECB đối với các hoạt động tái cấp vốn, cho vay cận biên và lãi suất tiền gửi lần lượt ở mức 0%, 0,25% và âm 0,4.
Lạm phát trong tháng 6 vẫn ở mức 1,3%. Tuy nhiên, ECB cũng cho biết có thể mở một gói nới lỏng định lượng QE mới.
Trong bối cảnh lạm phát vẫn rất thấp so với mục tiêu đặt ra.
Đồng thời cam kết tìm cách giảm thiểu tác động của lãi suất âm đối với các ngân hàng.
Động thái trên đã công khai để ngỏ khả năng cho việc ECB giảm lãi suất cũng như mua thêm trái phiếu ngay từ tháng 9 tới.
Đồng bảng Anh đã giảm xuống mức thấp trong 2 năm so với đồng đô la Mỹ trước đồn đoán ngày càng tăng.
Về khả năng Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU mà không thỏa thuận.
Cụ thể, tại phiên giao dịch ngày cuối của tháng 7, tại London, đồng bảng Anh đã giảm xuống 1,212 đô la Mỹ trên một bảng.
Mức thấp nhất kể từ tháng 3 năm 2000.
Trong 4 phiên giao dịch vừa qua, đồng bảng Anh đã mất giá so với đồng đô la Mỹ do lo ngại Brexit không đạt được thỏa thuận.
Về thương mại và các vấn đề quan trọng khác.
So với rổ tiền tệ, đồng đô la Mỹ được giao dịch gần mức cao trong 2 tháng.
Tân Thủ tướng Anh Boris Johnson hiện muốn thay đổi các điều khoản trong thỏa thuận mà người tiền nhiệm.
Theresa May đã nhất trí với EU, nhấn mạnh người Anh phải rời khỏi EU vào đúng hạn chót ngày 31 tháng 10.
Dù có hay không đạt được.
Theo các chuyên gia, sự bất ổn xung quanh tiến trình Brexit và những tác động kinh tế từ tiến trình này.
Có thể khiến đồng bảng Anh rơi vào thế khó khăn trong nhiều tuần tới.
Thưa quý vị, dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông được phê duyệt 11 dự án đường bộ cao tốc trên tuyến.
Trong đó có 3 dự án sử dụng vốn ngân sách 100% và 8 dự án sử dụng vốn ngân sách cùng với vốn của nhà đầu tư.
Phối hợp theo hình thức PPP.
Bộ Giao thông Vận tải đang tích cực kêu gọi các tổ chức doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia đầu tư.
Dự án thành phần này.
Theo nghị quyết số 52/2017 QH14 của Quốc hội, giai đoạn 2017-2020 sẽ đầu tư xây dựng 654 km.
Chia thành 11 dự án thành phần gồm 3 dự án đầu tư công và 8 dự án đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Đến nay, hồ sơ mời tuyển quốc tế của toàn bộ 8 dự án thành phần đầu tư theo hình thức PPP.
Đã được phát hành rộng rãi đến các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Dù các tiêu chí lựa chọn nhà đầu tư thông qua đấu thầu quốc tế.
Được Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu kỹ, phù hợp với thông lệ quốc tế.
Tuy nhiên, các nhà đầu tư trong nước lại cho rằng khó có cơ hội tham gia.
Đơn cử như tiêu chí yêu cầu nhà đầu tư đã làm dự án có quy mô tương tự.
Tiêu chí nhà đầu tư phải có vốn chủ sở hữu đã từng góp tương đương với dự án đang tuyển chọn lần này.
Được cho là rào cản với nhà đầu tư trong nước.
Tiêu chí đánh giá nhà đầu tư thì chúng ta đấu thầu quốc tế.
Cho nên không có phân biệt đầu tư trong nước hay đầu tư nước ngoài là điều thứ nhất.
Vấn đề thứ hai, các cái tiêu chí đó thì chúng ta phải làm theo luật.
Luật đấu thầu năm 2014 của Quốc hội được Chính phủ hướng dẫn bằng Nghị định 30.
Và được Bộ Kế hoạch Đầu tư hướng dẫn bằng cái thông tư 15 về các cái tiêu chí năng lực.
Đầu tư trong nước cũng rất nhiều nhà đầu tư có năng lực.
Thì tôi nghĩ là họ hoàn toàn có cơ hội.
Nhưng thực sự họ muốn tham gia đầu tư các dự án cao tốc Bắc Nam.
Hiện tại, cùng với việc tiến hành mở và đánh giá hồ sơ dự tuyển nhà đầu tư.
Bộ Giao thông Vận tải đang đẩy nhanh tiến độ xây dựng hồ sơ mời thầu.
Và dự thảo hợp đồng cho 8 dự án cao tốc Bắc Nam triển khai theo hình thức PPP.
Đây chính là bộ lọc thứ hai, đóng vai trò quyết định sự thành bại của các dự án.
Và cũng là thách thức lớn nhất đối với bên mời thầu trong giai đoạn hiện nay.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, vấn đề quan trọng nhất của dự án đó là chất lượng và tiến độ.
Vì vậy, bất kỳ nhà đầu tư trong nước hay nước ngoài muốn tham gia dự án.
Phải cung cấp được dịch vụ tốt nhất, bảo đảm tiến độ chất lượng cho toàn dự án.
Đây là điều quan trọng hơn việc nhà đầu tư đến từ quốc gia nào.
Đáp ứng được yêu cầu. Riêng về cái tiêu chuẩn về năng lực, kinh nghiệm thì với cái tiêu chí này thì các nhà đầu tư trong nước khó khó có thể đạt được. Như vậy thì các nhà đầu tư trong nước sẽ không có cơ hội. Một trong những nguyên nhân được xác định là do theo thông tư 55 của Bộ Tài chính.
Lãi suất huy động vốn được nhà nước cho phép đang thấp hơn khá lớn so với lãi suất thương mại của các ngân hàng.
Điều này làm tăng rủi ro đối với phương án tài chính của các dự án theo hình thức đối tác công tư PPP.
Mức lãi suất 6,9% là áp dụng theo quy định lãi suất vốn vay thực hiện dự án PPP.
Không được vượt quá 1,5 lần lãi suất trái phiếu chính phủ.
Theo đại diện Bộ Giao thông Vận tải, khi nền kinh tế vĩ mô càng ổn định, mức lãi suất này càng giảm.
Điều này đồng nghĩa tranh lệch mà chủ đầu tư phải tự bù sẽ càng lớn.
Là quốc tế. Nghị quyết 20 NQCP của Chính phủ về xây dựng đường cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020 đã đưa ra những cơ chế cụ thể.
Đặc biệt là về cơ chế tài chính, vốn chủ sở hữu được nâng lên 20% với mục đích tìm ra những nhà đầu tư thực sự có năng lực về tài chính.
Trước đây, kết luận thanh tra kiểm toán đã chỉ ra một số dự án chủ đầu tư có năng lực tài chính yếu, dẫn đến những bất cập trong quá trình triển khai dự án.
Dự án cao tốc Bắc Nam là dự án trọng điểm quốc gia, là dự án lớn nên cần phải có những nhà đầu tư thực sự mạnh mới đủ đáp ứng yêu cầu về tiến độ, chất lượng dự án.
Trước những bất cập này, Bộ Tài chính hiện đang lấy ý kiến sửa đổi quy định theo hướng nhà đầu tư sẽ được tự quyết định huy động vốn với mức lãi suất hợp lý, bảo đảm tính cạnh tranh của các nhà thầu.
Thưa quý vị, việc nâng cao năng lực quản trị và minh bạch hoạt động tài chính không chỉ giúp doanh nghiệp tiếp cận vốn một cách thuận lợi.
Mà còn giúp doanh nghiệp nâng cao khả năng cạnh tranh trong nền kinh tế.
Kết quả khảo sát của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI với khoảng 500 doanh nghiệp cho thấy nhu cầu vốn của các doanh nghiệp rất lớn.
Tuy nhiên, không ít doanh nghiệp không tiếp cận được tín dụng tại các tổ chức tín dụng.
Nguyên nhân từ nhiều phía, đối với doanh nghiệp, năng lực quản trị và minh bạch hoạt động tài chính là điểm yếu phổ biến khi tiếp cận tín dụng.
Đối với tổ chức tín dụng, bên cạnh sự phức tạp về hồ sơ, thủ tục, lãi suất cho vay thì phải kể khẩu vị rủi ro trong cho vay.
Chính vì những vấn đề này mà doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa và tổ chức tín dụng chưa có tiếng nói chung.
Vấn đề tiếp cận vốn cho những doanh nghiệp vừa và nhỏ là những cái và những cái doanh nghiệp cực nhỏ là vấn đề mà được bàn thảo rất nhiều lần rồi.
Và có rất nhiều những doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng chưa có điều kiện được tiếp cận những nguồn vốn.
Thì cái này nó đến từ thứ nhất là từ về phía doanh nghiệp.
Thì doanh nghiệp cũng cần phải đưa ra những cái dự án khả thi và đáp ứng được những cái nhu cầu của ngân hàng.
Chúng tôi vẫn cho rằng là một điều rất là quan trọng của doanh nghiệp vừa và nhỏ là thường thông tin công khai tài chính có giới hạn, một phần cũng do điều kiện nhân lực của doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Theo Ngân hàng Nhà nước, ngoài khó khăn chung của thị trường như biến đổi khí hậu,
Thiên tai ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và hiệu quả cho vay của các tổ chức tín dụng.
Nguyên nhân của tình trạng trên còn xuất phát từ chính doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bên cạnh đó, việc phát triển sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp phụ thuộc rất nhiều vào các nguồn vốn vay ngân hàng cũng tạo áp lực cho hệ thống tổ chức tín dụng.
Khi tổ chức tín dụng không đủ thông tin về doanh nghiệp, không kiểm soát được dòng tiền dễ dẫn đến tâm lý e dè khi quyết định cho doanh nghiệp nhỏ và vừa vay vốn.
Chính sách bảo lãnh tín dụng cho thấy khối doanh nghiệp này cũng được cho là còn nhiều bất cập.

Năng suất cao hơn trong thời gian tới. Thứ hai, môi trường kinh doanh hiện nay rất nhiều trở ngại cho tăng trưởng, cần phải cải cách hơn nữa.
Đối với các tổ chức tín dụng, để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp về tài sản đảm bảo khi tiếp cận tín dụng, các ngân hàng cần phải nới lỏng các chỉ tiêu phòng ngừa rủi ro và chính sách quản trị rủi ro.
Chỉ khi tổ chức tín dụng nới lỏng chính sách trong quan hệ tín dụng với doanh nghiệp mới tháo gỡ được khó khăn cho doanh nghiệp về tài sản đảm bảo khi tiếp cận tín dụng.
Theo chuyên gia kinh tế của Ngân hàng Thế giới thì thời kỳ Việt Nam hưởng lợi từ dân số vàng không còn nhiều.
Đầu tư cao nhưng hiệu quả và năng suất thấp, ảnh hưởng đến tiềm năng tăng trưởng trung hạn của Việt Nam.
Do đó, Việt Nam cần tăng cường đầu tư và thúc đẩy tăng năng suất để tái tạo đà tăng trưởng và trở thành nước thu nhập cao vào năm 2045.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần chú trọng cải cách sâu rộng, nâng cao hiệu quả đầu tư, phát triển thị trường vốn, năng lực quản trị và minh bạch hoạt động tài chính. Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân.